Liên quan đến vụ cháy bãi rác Cam Ly tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng suốt 5 ngày qua mà truyền hình nhân dân đã có phản ánh.
Ngày 28 tháng 12, các lực lượng chức năng của tỉnh Lâm Đồng và thành phố Đà Lạt đã triển khai đồng bộ các biện pháp dập lửa tại bãi rác Cam Ly.
Theo đó, lực lượng chức năng đã điều động 5 xe máy đào, 3 xe máy ủi, 3 xe chữa cháy chuyên dụng.
Kết hợp với các xe bồn chở nước của công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt.
Hàng chục cán bộ, chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Lâm Đồng triển khai dập lửa.
Ngoài việc phun nước, các xe máy múc, máy ủi đã tiến hành dùng đất lấp rác ngăn không cho đám cháy tiếp tục lan rộng.
Đến chiều cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, lực lượng chức năng bước đầu đã làm chủ được tình hình.
Trước đó, truyền hình Nhân dân đã có phản ánh về vụ cháy bãi rác Cam Ly, nơi xử lý chất thải rắn tạm thời của thành phố Đà Lạt.
Trong suốt 5 ngày qua, đám cháy làm khói bụi bay lên, bao phủ cả một vùng rộng lớn, gây ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng đến đời sống của người dân gần khu vực bãi rác.